Nam phát triển thuận lợi hơn. Hướng tới đối tượng là các doanh nghiệp, doanh nhân, những người đang có ý định khởi nghiệp, các chuyên gia kinh tế và các nhà quản lý kinh tế.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp có nội dung thiết thực, theo sát sự phát triển của các doanh nghiệp.
Mục tiêu của báo chí và doanh nghiệp đều hướng tới sự phát triển toàn diện của đất nước trong quá trình hội nhập.
Chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay sẽ đề cập đến mối quan hệ thân thiết giữa doanh nghiệp và báo chí trong bối cảnh hiện tại.
Việc giải quyết bài toán nâng cao giá trị gia tăng cho hàng hóa xuất khẩu lại là một yêu cầu cấp thiết.
Để các doanh nghiệp Việt có thể trụ vững trên trường quốc tế.
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu vấn đề này.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp phản ánh về các vấn đề kinh tế dưới góc nhìn doanh nghiệp.
Với mục đích đi sâu vào những vấn đề liên quan thiết thực tới công việc kinh doanh của các doanh nghiệp.
Như môi trường kinh doanh, hành lang chính sách kinh doanh, các quy định, điều kiện cụ thể trong lĩnh vực kinh doanh cụ thể.
Có tác động, ảnh hưởng lớn tới cộng đồng doanh nghiệp. Bên cạnh đó, chương trình là.
Sự tập hợp, đối chứng giữa ý kiến của các bên, từ bản thân doanh nghiệp tới các chuyên gia trong ngành kinh tế.
Luật và các nhà quản lý về những vấn đề mà nhiều doanh nghiệp cùng quan tâm.
Trong cái thời đại công nghệ thông tin thế này thì những cái tiện ích, những cái nhanh chóng tiện lợi mang lại cho khách hàng.
Thì nó đồng nghĩa với lại hai mặt là cái khả năng rủi ro nó cũng sẽ nhanh chóng xảy ra.
Nó cũng sẽ mất số tiền, tổn thất cái số tiền lớn.
Tại vì nếu mà không có ngân hàng thì các nhà.
Nhập khẩu và xuất khẩu họ phải tự thanh toán và tự làm việc với nhau trong vấn đề mà chi trả.
Thì bây giờ một ngân hàng đứng giữa làm cái trung gian về tiền tệ để có thể trung gian về tài chính.
Để mà có thể thực hiện những cái giao dịch tài chính thỏa mãn cho cả hai bên.
Cái mong muốn của chúng tôi thì tôi cũng hy vọng rằng trong cái thời gian tới.
BIDV cũng tiếp tục triển khai thêm nhiều các cái dịch vụ.
Ví dụ như thẩm định đối với khách hàng ở các cái nước ngoài.
Cũng như là tổ chức các cái hội thảo liên quan đến việc mà triển khai các cái nội dung của hiệp định CPTPP.
Kính thưa quý vị khán giả, mỗi tuần, chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp mang tới cho khán giả những phóng sự tài liệu.
Được đầu tư kỹ lưỡng về hình ảnh, nội dung, đi sâu vào các vấn đề của doanh nghiệp Việt Nam.
Mỗi chương trình chỉ có thời lượng là 15 phút.
Thế nhưng hàm chứa trong đó rất nhiều nỗ lực và tâm sức của các phóng viên truyền hình nhân dân.
Để có thể khai thác được những vấn đề nóng mang tính thời sự và cấp thiết đối với các doanh nghiệp.
Các phóng viên, biên tập viên của Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân dành ra nhiều thời gian để cập nhật tin tức.
Nghiên cứu luật và chính sách của chính phủ.
Ngay từ khâu chọn đề tài cho mỗi số đồng hành cùng doanh nghiệp, những người thực hiện chương trình đã có nhiều trăn trở.
Trong cái quá trình thực hiện cái.
Tức là cái chương trình này thì tất nhiên chúng tôi cũng phải đọc rất nhiều.
Khó khăn ở cái chỗ là mỗi một cái loại hình doanh nghiệp, một cái lĩnh vực kinh doanh đều có những cái đặc thù rất riêng.
Và bên cạnh đó thì mỗi một cái loại hình, mỗi một cái lĩnh vực thì đều có một hệ thống.
Các văn bản quy phạm pháp luật, các cái định hướng nó rất là khác nhau.
Đặc biệt trong thời gian vừa qua thì khi mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nói về cái việc.
Chính phủ đồng hành cùng doanh nghiệp thì một loạt các cái văn bản đã được sửa đổi.
Một loạt các cái động thái, các cái chính sách đã được đưa ra để hỗ trợ doanh nghiệp tốt hơn.
Và chúng tôi phải tiếp cận với một lượng văn bản rất là lớn.
Quá trình tác nghiệp của các phóng viên đòi hỏi sự nhạy bén, ứng biến nhanh và năng động.
Để trực tiếp ghi hình tại hiện trường, mang tới cho khán giả những hình ảnh mới và chân thực nhất có thể.
Một trong những khó khăn lớn nhất của ekip.
Khi thực hiện chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp, đó là việc mời khách mời.
Bởi vì đối với doanh nghiệp lớn thì không vấn đề gì cả.
Nhưng với các doanh nghiệp vừa và nhỏ thì họ rất là ngại tiếp xúc với báo chí.
Đặc biệt là trong quá trình phỏng vấn này, tác nghiệp này hay là mời đến để quay các cái công xưởng, nhà máy.
Những cơ sở làm việc của các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thì ekip chúng tôi gặp những cái trở ngại không nhỏ.
Từ việc liên hệ này đến việc contact với họ.
Để họ trả lời.
Thì chúng tôi đều phải thông qua một đơn vị nữa, hoặc là mình chủ động mình liên hệ để mình đặt lịch hẹn phỏng vấn.
Công đoạn làm hậu kỳ cho các phóng sự được các phóng viên, kỹ thuật viên truyền hình nhân dân.
Thực hiện tỉ mỉ, chi tiết, bảo đảm nội dung phong phú, hình ảnh chọn lọc.
Và cách trình bày dễ hiểu để truyền tải tới khán giả.
Với những phóng sự chất lượng, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của truyền hình nhân dân.
Đã để lại ấn tượng tốt với khán giả.
Thực sự trở thành người bạn đường tin cậy với các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, chương trình cũng góp phần phổ biến kiến thức về kinh tế.
Thu hút sự quan tâm và khuyến khích hoạt động kinh doanh cho người dân.
Thể nói rằng báo chí là một trong những cái công cụ hữu hiệu để hỗ trợ cho cộng đồng doanh nghiệp phát triển.
Cũng là một cái kênh thông tin quan trọng để hỗ trợ trong quá trình giám sát.
Chỉ thực thi chính sách.
Và pháp luật của nhà nước đối với những doanh nghiệp, những cá nhân.
Không, ở đây không phải là số nhiều nhưng mà cũng có.
Thực ra chúng ta đã thấy có những doanh nghiệp làm ăn chụp giật và các cái hàng giả, buôn lậu.
Báo chí chính là cái kênh mà tuyên truyền cho doanh nghiệp, doanh nhân và đặc biệt là bảo vệ cho doanh nhân, doanh nghiệp.
Đưa những cái tin sáng trong kinh doanh.
Những trường hợp mà khởi nghiệp mà sáng tạo và thành công.
Đặc biệt là trong cái cải thiện môi trường kinh doanh thì báo chí cũng luôn đồng hành cùng với doanh nghiệp.
Để từ đó mà vào cuộc làm cho các cái chính sách của tỉnh, đặc biệt là cải cách thủ tục hành chính.
Là thuận lợi hơn cho người dân và doanh nghiệp trong tỉnh.
Báo chí thì cũng phải nói là một cái kênh tuyên truyền phản ánh về doanh nghiệp là quan trọng nhất rồi.
Vậy là tôi nghĩ là thời gian.
Tới là báo chí cũng cần phải quyết liệt hơn để làm sao giúp cho cộng đồng doanh nghiệp hiểu rằng là.
Thế nào là một doanh nghiệp tốt, thế nào là một doanh nghiệp có ích cho đất nước.
Mời quý vị chú ý theo dõi chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Phát lại vào lúc 15 h 45 phút ngày thứ sáu và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.

Thời lượng của chương trình Kết nối khán giả tới đây cũng đã.
Hết. Hy vọng là quý vị khán giả tiếp tục sẽ dành sự quan tâm, ủng hộ cho các chuyên đề trên sóng truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.